Khỏi đến thời điểm này lên gần 398.461 ca. Về tình hình lây nhiễm thì ngày hôm qua, cả nước đã ghi nhận 10.508 ca nhiễm mới, đã giảm 672 ca so với ngày trước đó.
Điểm đáng chú ý là có 13 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Còn riêng tại thành phố Hà Nội, vào sáng ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 3 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 2 ca tại trung cư A4 Đền Lừ và 1 ca tại Thanh Xuân, phân bố theo chùm ca bệnh sàng lọc khu vực phong tỏa.
Quý vị thân mến, trong khi cả hệ thống chính trị đang căng mình chống dịch.
Các cấp các ngành vào cuộc quyết liệt khẩn trương thì vẫn còn một bộ phận người dân có tâm lý lơ là chủ quan.
Vi phạm quy định của cơ quan chức năng, thậm chí là chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đang tạm giữ đối tượng Trương Ngọc Long sinh năm 1980.
Đăng ký thường trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vì đã có hành vi dùng dao tấn công cán bộ làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, Long điều khiển xe máy từ.
Trong hẻm 72 đường Nguyễn Trãi, phường Tân An, quận Ninh Kiều đến chốt kiểm soát phòng chống dịch ngay đầu hẻm.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt không giải quyết cho Long qua vì Long ra đường không đúng quy định về phòng chống dịch.
Đối tượng đã chửi bới và lấy dao trong người tấn công đâm vào lưng anh Nguyễn Văn Thuận là bảo vệ dân phố đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Sau khi gây thương tích đối với anh Thuận, Long tiếp tục cầm dao đuổi theo tấn công một cán bộ khác nhưng không trúng.
Long đã bị khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, với hành vi cố ý gây thương tích, cưỡng dâm và cướp tài sản.
Đối tượng Lê Văn Phương, 20 tuổi, trú tại thôn 5, xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm.
Đã bị công an thành phố Bảo Lộc bắt khẩn cấp và ra lệnh tạm giữ hình sự.
Vào trưa ngày 11 tháng 9, Phương gọi điện thoại cho một phụ nữ trú tại huyện Bảo Lâm đến nhà để trả số tiền mua thiếu chiếc điện thoại trước đó.
Tại đây Phương đã dùng dao khống chế nạn.
Nhân cướp một điện thoại, tiền và một lắc tay bằng vàng.
Trong lúc giằng co, Phương đã dùng dao cứa vào cổ và đâm vào tay trái của nạn nhân.
Không dừng lại ở đó, đối tượng còn cưỡng hiếp nạn nhân.
Hành vi của Phương bị người dân phát hiện, bắt giữ, giao cho cơ quan công an.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Huy Hoàng, 33 tuổi.
Trú tại phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 15 tháng 3, trước số nhà 687 Nguyễn Tất Thành.
Thuộc địa bàn phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Hoàng bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê phát hiện bắt quả tang.
Khi đang mua bán ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng tại một căn hộ trung cư trên đường Ngô Quyền.
Công an quận Thanh Khê phát hiện 47,86 gram ma túy đá, thuốc lắc và ketamin.
Trước hội đồng xét xử, Hoàng thừa nhận đã mua ma túy từ một thanh niên không rõ lai lịch.
Đem về phân chia và bán lại kiếm lời.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Huy Hoàng 17 năm 6 tháng tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh 9 giờ sáng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.

Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khối Tân Giang, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, có nốt ruồi.